Nhiều địa phương trên cả nước đã quyết định cho trẻ mầm non, học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 đi học trực tiếp trở lại từ đầu tuần tới.
Cụ thể tại Điện Biên, các trường bậc mầm non và tiểu học tại thành phố Điện Biên Phủ sẽ mở cửa trở lại từ ngày 4 tháng.
Trước đó, học sinh trung học cơ sở tại đây đã chuyển sang học trực tiếp từ ngày 30 tháng 3.
Học sinh thuộc các bậc từ mầm non, tiểu học, trung học cơ sở cho đến trung học phổ thông tại Phú Thọ cũng sẽ trở lại trường học trực tiếp từ ngày 4 tháng 4.
Tại tỉnh Ninh Bình, bậc tiểu học đi học trở lại từ đầu tuần.
Tùy vào điều kiện thực tế, các trường tổ chức dạy học 2 buổi một ngày và có thể cho học sinh ăn bán trú.
Còn tại Nam Định, học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 toàn tỉnh cũng trở lại trường học trực tiếp, trừ những cơ sở giáo dục ở trên địa bàn thuộc cấp độ 4.
Tại Nghệ An, học sinh thuộc các bậc học cũng sẽ trở lại trường học trực tiếp.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh trở lại trường, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An yêu cầu các cơ sở giáo dục cần điều chỉnh chương trình chăm sóc, dạy học để đảm bảo kế hoạch năm học.